Thưa quý vị, theo Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai.
Tính đến 20 h 30 phút ngày 3 tháng 12, do ảnh hưởng của không khí lạnh gây rét đậm rét hại.
Tại khu vực Bắc Bộ và mưa lớn tại các tỉnh thành phố khu vực Trung Bộ đã làm 3 người tử vong.
Tại Thừa Thiên Huế một người, Sóc Trăng hai người và hai người mất tích tại Thừa Thiên Huế.
Và một người bị thương tại Sóc Trăng.
Ngoài ra mưa lớn cũng đã làm một nhà bị sập tại Quảng Nam.
2.860 nhà bị ngập từ 0,4 đến 0,5 mét tại Thừa Thiên Huế.
Hiện nước đã rút, 28 hectare hoa màu bị thiệt hại tại Quảng Nam.
Và 7 điểm sạt lở tại Quảng Trị, Thừa Thiên Huế, Quảng Nam.
Để tiếp tục ứng phó với mưa lũ, rét đậm rét hại và gió mạnh trên biển.
Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai đề nghị các tỉnh.
Thành phố chịu ảnh hưởng theo dõi chặt chẽ các bản tin cảnh báo, dự báo để thông báo.
Hướng dẫn kịp thời, thường xuyên cho các cấp chính quyền, nhân dân chủ động phòng tránh mưa lũ.
Rét đậm rét hại, lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.